Tối qua, phái đoàn Nga và Ukraine đã kết thúc vòng đàm phán thứ hai ở khu vực biên giới.
Ba Lan Belarus. Dù chưa đạt được một thỏa thuận đình chiến hoặc chấm dứt chiến dịch quân sự.
Đặc biệt hiện nay của Nga ở Ukraine, nhưng hai bên đã có những tiến triển liên quan tới vấn đề nhân đạo.
Theo trưởng phái đoàn Nga, ông Vladimir Medinsky, Nga và Ukraine đã nhất trí việc mở hành lang.
Nhân đạo an toàn để người dân Ukraine sơ tán khỏi các thành phố và có thể tạm thời chấm dứt.
Các hoạt động quân sự ở khu vực hành lang nhân đạo trong thời gian sơ tán người dân.
Cố vấn Tổng thống, trưởng đoàn đàm phán Ukraine Mikhailo Podolyak cũng xác nhận hai bên đã tiến tới.
Việc thiết lập các hành lang nhân đạo chung với một lệnh ngừng bắn tạm thời, Nga và Ukraine sẽ sớm.
Mở các kênh liên lạc và phối hợp để tổ chức các hành lang nhân đạo này.
Về vấn đề nhân đạo, quân sự và giải quyết chính trị trong tương lai của cuộc xung đột là ba khối.
Vấn đề được thảo luận chi tiết trong các cuộc đàm phán Nga-Ukraine. Dự kiến vòng đàm phán thứ ba.
Giữa hai bên sẽ được tổ chức trong vài ngày tới. Trong khi đó, sáng ngày 4 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Nhà Trắng đã công bố các biện pháp trừng phạt mới với giới siêu giàu ở Nga. Đây là bước đi mới nhất.
Của Tổng thống Mỹ Joe Biden nhằm gây sức ép với Nga. Bộ Ngoại giao Mỹ cũng tuyên bố áp đặt lệnh.
Cấm thị thực với 19 nhà tài phiệt Nga cùng hàng chục thành viên gia đình và cộng sự của họ.